Sáng nay, Hội nghị Trung ương 10 khóa 12 đã khai mạc tại Hà Nội.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì và chỉ đạo phiên họp.
Tại hội nghị, Trung ương nghe báo cáo và thảo luận nhiều nội dung quan trọng.
Như đề cương báo cáo chính trị và đề cương báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh năm hai nghìn mười.
đề cương báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội mười năm hai nghìn mười hai nghìn hai mươi
xây dựng chiến lược hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Báo cáo tình hình kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020, kế hoạch 2021-2025.
Đề cương báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.
Sau quá trình bổ sung và hoàn thiện, các dự thảo này sẽ được trình lên Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Dự kiến tổ chức vào quý I năm 2021.
Ngoài ra, Trung ương cũng sẽ tổng kết việc thực hiện chỉ thị số 36 của Bộ Chính trị khóa 11.
Về Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của.
Và dự thảo chỉ thị của Bộ Chính trị khóa 12 về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Nghe báo cáo các công việc quan trọng mà Bộ Chính trị đã chỉ đạo và giải quyết.
Từ sau Hội nghị Trung ương 9 đến nay.
Nghe báo cáo công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật của Đảng năm 2018 và những tháng đầu năm 2019.
Theo dự kiến, thì hội nghị Trung ương 10 sẽ diễn ra đến ngày 18 tháng 5.